Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Với các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là AIC và các đơn vị có liên quan.
Đáng chú ý, Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AIC và 7 bị cáo bị truy nã.
Tiếp tục vắng mặt tại phiên tòa. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết.
Đến nay quá trình truy nã chưa có kết quả, các đối tượng chưa ra trình diện.
Tòa sơ thẩm đã xét xử đánh giá hành vi, tuyên bản án theo đúng quy định của pháp luật.
Bản án sơ thẩm cũng được niêm yết công khai theo đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Tuy nhiên, hết thời hạn kháng cáo, tòa án cấp sơ thẩm không nhận được đơn kháng cáo của các bị cáo vắng mặt.
Tám đối tượng đánh bạc sử dụng công nghệ cao bằng hình thức cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 20 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Ổ nhóm này do Nguyễn Gia Định và Lê Văn Khánh cầm đầu, giúp việc cho Định và Khánh còn có 6 đại lý cấp dưới.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định các đối tượng cá độ bóng đá tại các trang.
Balu88.com, bóng88.com từ tháng 2 năm 2023 cho đến khi bị bắt với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Riêng số tiền cá độ bóng đá trong mùa thi đấu SEA Games 32 là hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng.
Đối với Lưu Hồ Trọng Nghĩa trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Mai Thanh Phong và Nguyễn Tấn Thành cùng trú tại tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tối ngày 24 tháng 4 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Lực lượng công an tổ chức dừng và kiểm tra xe do Phong điều khiển, phát hiện Nghĩa đang vận chuyển trái phép.
Khoảng 1,5 kg ma túy đá được ngụy trang tinh vi. Trên xe taxi còn có bạn gái của Nghĩa.
Số ma túy trên là do Nguyễn Tấn Thành mua của một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh, sau đó thuê Nghĩa vận chuyển với giá 15 triệu đồng.
Còn đối tượng Phong được Thành thuê vào Đồng Nai để chở Nghĩa mang ma túy về.
Liên quan đến vụ việc cháu bé gần 3 tháng tuổi bị bạo hành tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành xét nghiệm ma túy đối với nghi phạm Trần Hoài Thương.
Người tình của mẹ ruột cháu bé. Kết quả thì người này dương tính với ma túy.
Theo điều tra ban đầu, sau khi ly thân, mẹ của bé sống với nghi phạm Trần Hoài Thương.
Tại phòng trọ ở phường 1 thành phố Đà Lạt. Rạng sáng ngày 20 tháng 5, Thương có sử dụng ma túy đá.
Tại phòng trọ. Đến trưa cùng ngày khi cho bé uống sữa nhưng bé không uống.
Thương đã gây thương tích cho cháu bé. Qua xét nghiệm nhanh, cả Thương và mẹ ruột của cháu bé.
Đều dương tính với ma túy.
Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Đặng Thị Loan.
Trú tại tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, sau khi đến một tiệm vàng thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long, Loan quan sát thấy bên trong.
Có nhiều khách nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản. Loan đã phát hiện chị Nguyễn Ngọc Cẩm.
Đang mua vàng.
Và có mang theo nhiều tiền nên tiếp cận. Loan giả danh là nhân viên của tiệm vàng, thông báo cho chị Cẩm.
Số tiền phải thanh toán là 22,4 triệu đồng. Đối tượng sau đó đã cầm theo số tiền này bỏ chạy.
Và bị người dân truy đuổi bắt giữ. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Thúy Loan 18 tháng tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là AIC. Đáng chú ý trong phiên tòa sáng nay, tòa đã không xét đơn kháng cáo.
Từ người thân, luật sư của Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch AIC, 8 bị cáo bị truy nã tiếp tục vắng mặt tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử cho rằng từ khi chuẩn bị xét xử sơ thẩm, tòa án cấp sơ thẩm đã thực hiện việc tống đạt quyết định.
Đưa vụ án ra xét xử đối với các bị cáo bị truy nã theo đúng thủ tục, đồng thời yêu cầu các bị cáo ra đầu thú để được.
Khoan hồng của pháp luật, nhưng cho đến phiên tòa hôm nay, các bị cáo vẫn vắng mặt. Do các bị cáo bỏ trốn và bị truy nã.
Việc truy nã không có kết quả nên tòa án cấp sơ thẩm đã xét xử vắng mặt các bị cáo theo đúng quy định tại điểm A.
Khoảng 2, điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự. Sau khi xét xử sơ thẩm, bản án sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng cho biết việc các bị cáo bỏ trốn, bị truy nã đến nay chưa có kết quả đã thể hiện.
Việc các bị cáo tự từ bỏ quyền của bị can, bị cáo theo quy định của pháp luật. Từ đó, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy.
Không có căn cứ để chấp nhận việc những người bào chữa có đơn kháng cáo cho các bị cáo đang bỏ trốn.
Trước đó, tòa án sơ thẩm đã đưa vụ án ra xét xử vắng mặt Nguyễn Thị Thanh Nhàn và tuyên phạt 16 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 14 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt buộc cựu chủ tịch công ty AIC phải chấp hành 30 năm tù.
Về tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng.
Đối với ba đối tượng gồm Lưu Hổ Trọng Nghĩa, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Mai Thanh Phong và Nguyễn Tấn Thành cùng trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tối ngày 24 tháng 4, trên quốc lộ 1A, lực lượng công an tổ chức dừng và kiểm tra xe do Mai Thanh Phong điều khiển.
Phát hiện Lưu Hồ Trọng Nghĩa đang vận chuyển trái phép khoảng 1,5 kg ma túy đá được ngụy trang tinh vi trong một hộp sữa và hai hộp vải được đóng kín.
Trên xe taxi còn có bạn gái của Nghĩa đi cùng. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa người cùng tang vật về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh được biết, số ma túy trên do Nguyễn Tấn Thành mua của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó thuê Nghĩa vận chuyển về Bình Thuận.
Giao cho Thành với giá 15 triệu đồng. Còn đối tượng Phong được Thành thuê vào Đồng Nai để chở Nghĩa mang ma túy về giao cho Thành.
Qua đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Nguyễn Tấn Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can trong vụ đưa.
Nhận hối lộ xảy ra tại hai trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe trên địa bàn huyện Văn Quan và thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khám xét khẩn cấp đối với hai trung tâm đào tạo.
Sát hạch lái xe là trung tâm Tùng Linh và Minh Long. Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam về hành vi đưa nhận hối lộ để điều tra đối với 9 trường hợp thuộc hai trung tâm này và hai bị can là lãnh đạo phòng quản lý vận tải.
Phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn.
Theo điều tra ban đầu, các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe đã thu thêm tiền ngoài quy định của các học viên để chuyển cho cán bộ phòng chức năng của Sở Giao thông Vận tải.
Nhằm mục đích tạo điều kiện cho các học viên trong quá trình thi, sát hạch, cấp giấy phép lái xe trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp về giao thông có liên quan đến vi phạm nồng độ cồn có chiều hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã thay đổi phương thức kiểm tra xử lý với quyết tâm cao nhất xử lý triệt để tình trạng để uống rượu bia vẫn cố tình lái xe.
Các chiến sĩ khi làm nhiệm vụ đã được quán triệt tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây là buổi kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm vừa diễn ra.
Sau hơn một giờ lập chốt tại giao lộ Phạm Văn Đồng, Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra 10 người điều khiển xe hai bánh có biểu hiện bất thường.
Kết quả đo độ cồn có tới 9 trên 10 người vi phạm.
Đáng nói hơn, trong 9 người này có tới 6 trường hợp vi phạm vượt mức kịch khung.
Mặc dù vì nhiều lý do và hoàn cảnh khó khăn, tuy nhiên mọi trường hợp vi phạm đều bị lập biên bản xử lý.
Cụ thể, ba trường hợp vi phạm ở mức dưới 50 mg trên một lít khí thở bị phạt 2,5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 11 tháng.
Các trường hợp vi phạm vượt mức kịch khung từ 80 mg trên mỗi lít khí thở trở lên bị phạt 7 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Và tất cả đều bị tạm giữ phương tiện 7 ngày.

Tổ công tác đã phát hiện kiểm tra lập biên bản 17 trên 20 trường hợp, trong đó có 12 trên 17 trường hợp bị xứ phạt ở mức cao nhất.
Kết quả này cho thấy số người sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn bị kiểm tra phát hiện là cao nhất từ trước đến nay.
Điều tra cơ bản, khảo sát, nắm tình hình tại các khu vực nhà hàng, quán bar, vũ trường, quán ăn và các cơ sở kinh doanh ăn uống có phục vụ sử dụng rượu bia.
Và đặc biệt là các cái tuyến đường mà qua cái công tác kiểm tra.
Phát hiện có nhiều cái vi phạm về nồng độ cồn để xác định được cái quy luật hoạt động về thời gian cũng như tuyến đường, địa bàn.
Có nhiều khả năng là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng rượu bia, chất kích thích, chất ma túy.
Ngoài ra thì thành lập 5 cái khu vực để mà chúng tôi kiểm soát, để các lực lượng phối hợp từng ra kiểm soát, gồm có khu vực trung thành phố, khu vực vòng ngoài trung tâm.
Theo các chuyên gia, người đã sử dụng đồ uống có cồn thường tự cho rằng.
Mình còn kiểm soát được hành vi, đủ khả năng chạy xe.
Tuy nhiên thực tế nhiều trường hợp mất ý thức mà không biết nên rất dễ tự gây tai nạn cho mình và gây họa tới người khác.
Với mầm móng gây ra các tai nạn khôn lường này, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố sẽ tiếp tục mạnh tay kiểm soát, kiểm tra, xử lý mọi trường hợp vi phạm.
Tại chỉ thị của Thủ tướng ngày 19 tháng 4 năm 2023 về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới đã chỉ rõ.
Trong quá trình xử lý các vi phạm pháp luật về giao thông, phải tuyệt đối thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tất cả các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông phải được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ thị cũng chỉ rõ việc nghiêm cấm cán bộ đảng viên can thiệp, tác động vào quá trình xử lý vi phạm pháp luật về giao thông của các cơ quan chức năng.
Nghiêm cấm lực lượng chức năng xuê xoa, bỏ qua trong xử lý vi phạm dưới mọi hình thức.
Mọi cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật về giao thông phải được thông báo về cơ quan đơn vị để xử lý nghiêm theo quy định của đảng, của từng ngành cơ quan đơn vị.
Cương quyết khởi tố điều tra, xử lý nghiêm các vụ tai nạn giao thông có dấu hiệu tội phạm và đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trong sáng nay 22 tháng 5, gần 5.000 giáo viên học sinh trên địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia lễ ký kết chương trình phối hợp hành động mô hình Cổng trường an toàn giao thông năm 2000.
Mục tiêu xây dựng mô hình nhỏ ý nghĩa lớn, giáo dục pháp luật đến các em học sinh ngay từ trên ghế nhà trường, hạn chế tối đa tai nạn giao thông đối với cán bộ, giáo viên và học sinh.
Thực hiện kế hoạch số 1025 của Công an thành phố Hồ Chí Minh về chương trình phối hợp số 11 giữa Bộ Công an với Bộ Giáo dục và Đào tạo, tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục giai đoạn năm 2022 đến năm 2025, Công an quận Gò Vấp phối hợp cùng Phòng Giáo dục và Đào tạo quận, trường Trung học.